Sea Games 30 đã chính thức khép lại với lễ bế mạc được tổ chức chiều nay.
Tại buổi lễ, nước chủ nhà Philippines đã chuyển giao cờ Đại hội Thể thao Đông Nam Á.
Cho quốc gia đăng cai lần thứ 31 là Việt Nam.
Lễ bế mạc SEA Games thực sự là một bữa tiệc của âm nhạc và ánh sáng.
Sau khi trao các giải thưởng cho vận động viên xuất sắc và phát biểu lễ bế mạc.
Philippines đã chính thức chuyển giao cờ Đại hội Thể thao Đông Nam Á cho Việt Nam.
Nước chủ nhà SEA Games 31.
Nhận cờ là Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Chủ tịch Ủy ban Olympic Việt Nam, ông Nguyễn Ngọc Thiện.
SEA Games 30 được coi là kỳ SEA Games thành công của thể thao Việt Nam.
Khi chúng ta giành vị trí thứ hai trên bảng tổng sắp huy chương.
Với 98 huy chương vàng, chỉ xếp sau nước chủ nhà Philippines và xếp trên Thái Lan.
Trong đó, đoàn Việt Nam giành được nhiều tấm huy chương vàng lịch sử.
Như huy chương vàng bóng đá nam và quần vợt.
Như vậy, chúng ta sẽ chờ đón kỳ SEA Games 31 được tổ chức vào năm 2021 tại Việt Nam.